Theo thông tin từ các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản cho biết.
Thì cho đến nay chưa ghi nhận được thông tin về thương vong của người Việt do trận động đất gây ra.
Nhiều công dân Việt Nam đã được chính quyền địa phương hỗ trợ sơ tán đến nơi tạm trú an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản.
Tiếp tục giữ liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Các hội đoàn người Việt tại các địa phương bị động đất để theo dõi sát tình hình.
Sẵn sàng triển khai các phương án bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ với các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản.
theo số điện thoại đại sứ quán việt nam tại tokyo tám nghìn một trăm tám mươi ba nghìn năm trăm chín mươi chín nghìn một trăm ba mươi sáu

tổng lãnh sứ quán việt nam tại osaka tám nghìn một trăm chín mươi bốn nghìn bảy trăm sáu mươi chín sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín